Tại Hà Nội, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Viện Xúc tiến Thiết kế Hàn Quốc.
Tổ chức Hội nghị quốc tế ngành công nghiệp sáng tạo Việt Nam hai nghìn.
Với chủ đề Thiết kế sáng tạo, nghiên cứu phát triển sản phẩm phục vụ du lịch.
Hội nghị quốc tế ngành công nghiệp sáng tạo Việt Nam hai nghìn.
Là một trong những hoạt động của chương trình xúc tiến thương mại quốc gia.
Hội nghị là dịp để các tổ chức doanh nghiệp, các nhà thiết kế trong và ngoài nước.
Cùng trao đổi đề xuất các hoạt động và giải pháp.
Nhằm góp phần phát triển ngành thiết kế và công nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Tại hội nghị, Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương và Viện Xúc tiến Thiết kế Hàn Quốc.
Đã ký biên bản ghi nhớ về việc mở rộng hợp tác, hỗ trợ ngành thiết kế công nghiệp Việt Nam.
Theo đó, trong năm 2017, Viện Xúc tiến Thiết kế Hàn Quốc sẽ hỗ trợ Cục Xúc tiến Thương mại Việt Nam.
Thành lập và vận hành trung tâm thiết kế với mục đích cung cấp các dịch vụ đào tạo.
Tư vấn thiết kế, giúp doanh nghiệp Việt Nam đổi mới và nâng cao giá trị gia tăng cho sản phẩm.
Góp phần đẩy mạnh tiêu thụ và xuất khẩu các sản phẩm hàng hóa và dịch vụ Việt Nam trên thị trường quốc tế.